Thưa quý vị, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tối cao tại Hà Nội đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Trong buổi sáng, tòa tiến hành kiểm tra căn cước, lý lịch của các bị cáo kháng cáo, những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Còn trong buổi chiều ngày hôm nay, phiên xét xử phúc thẩm đang diễn ra với phần xét hỏi.
Cụ thể, nhóm 6 bị cáo bị tòa tuyên phạt về tội giết người gồm Lê Đình Công, Bùi Viết Hiểu, Nguyễn Văn Tuyển, Lê Đình Doanh, Lê Đình Trức và Nguyễn Quốc Tiến.
Bị tòa xác định là những bị cáo cầm đầu, vừa tổ chức chuẩn bị công cụ phương tiện, phân công vị trí, nhiệm vụ cho các bị cáo khác.
Vừa trực tiếp thực hiện hành vi tấn công lực lượng chức năng.
Lê Đình Công thừa nhận đã góp tiền mua vũ khí phục vụ cho việc chống lại cảnh sát, chế tạo 4 chai bom xăng, bàn bạc và sau đó nhờ người mua lựu đạn.
Ngoài ra, Công còn nhiều lần live stream phát trực tiếp các buổi họp của tổ đồng thuận, hô hào chống đối cơ quan chức năng.
Bị cáo cũng thừa nhận đã ném lựu đạn cùng với hai chai bom xăng vào cảnh sát.
Bị cáo Lê Đình Trức là người chỉ đạo Lê Đình Doanh đổ xăng ra chậu, cùng Doanh đẩy chậu xăng đang cháy xuống hố.
Trực tiếp đổ xăng thêm 3 đến 5 lần xuống hố, làm cho ba cán bộ chiến sĩ công an bị thiêu cháy.
Hành vi của hai bị cáo này là nguyên nhân trực tiếp gây ra hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, làm ba người đang thi hành công vụ hy sinh.
Còn vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở lại phiên tòa xét xử vụ án vi phạm quy định.
Về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án nhà máy nhiên liệu sinh học ethanol Phú Thọ.
Bị cáo Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam.
PVC cùng với 10 đồng phạm bị đưa ra xét xử.
Trong vụ án này, 12 bị cáo bị đưa ra xét xử về hai tội vi phạm quy định về đầu tư công trình.
Gây hậu quả nghiêm trọng và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào năm 2007, quá trình triển khai thực hiện dự án xây dựng nhà máy sản xuất ethanol, nhiên liệu.
Khu vực phía Bắc tại huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ, gọi tắt là dự án Ethanol Phú Thọ.
PVC chưa từng thực hiện dự án nào về lĩnh vực ethanol.
Nhưng với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVN, bị cáo Đinh La Thăng đã định hướng và chỉ đạo việc giao thầu cho PVC.
Theo đề nghị của bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Trong quá trình thực hiện, do liên danh PVC Alpha Laval Delta T không đủ năng lực.
Nên dự án ethanol Phú Thọ liên tục bị chậm tiến độ.
PVC sau đó đã báo cáo thừa nhận liên danh PVC Alpha Laval Delta T không đủ năng lực để thực hiện dự án.
Tháng 3 năm 2013, PVC đã đơn phương dừng thi công dự án và chưa có hạng mục nào hoàn thành.
PVC đưa ra lý do dừng dự án là vì đơn vị gặp nhiều khó khăn về tài chính.
Hoàn toàn chưa có kinh nghiệm quản lý và kết nối các giao diện về công nghệ.
Cáo trạng xác định hậu quả từ hành vi làm trái các quy định của các bị cáo trong vụ án.
Đã gây ra thiệt hại cho PVC hơn 543 tỷ đồng.
Ngoài ra, Trịnh Xuân Thanh còn bị cáo buộc đã câu kết với Đỗ Văn Hồng, Tổng Giám đốc PVC Kinh Bắc.
Ứng trái quy định trong việc mua 3.400 m hai đất tại thị trấn Tam Đảo, hưởng lợi 3 tỷ đồng.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 4 ngày.
Nhóm lừa đảo sẽ chỉnh sửa kết quả thông tin của công ty xổ số rồi đăng lên mạng xã hội.
Khi có người liên hệ thì nhóm này sẽ báo giá mỗi một con số và yêu cầu chuyển khoản trước.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa phá một chuyên án bắt giữ.
Nhóm 7 nghi phạm để điều tra về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Nhân Duật, Trần Đình Phúc, Nguyễn Thanh Cao, Phạm Ngọc Bình.
Đều trú tại tỉnh Nam Định, Vũ Trần Dũng, Nguyễn Khắc Đồng, Lê Đức Minh trú tại tỉnh Phú Thọ.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ 12 chiếc điện thoại di động.
Năm dàn máy tính, nhiều thẻ sim, thẻ tài khoản các ngân hàng.
10 con dấu giả có liên quan đến công ty xổ số kiến thiết miền Bắc, công ty xổ số 3 miền.
Và các thiết bị điện tử khác.
Quá trình đấu tranh, các đối tượng đã khai nhận do cần tiền tiêu xài.
Nên các đối tượng đã bàn bạc thống nhất chỉnh sửa kết quả thông tin của công ty xổ số kiến thiết.
Sau đó đăng lên các tài khoản Facebook, Zalo ảo để quảng cáo.
Khi có người liên hệ, nhóm này sẽ báo giá mỗi con số khi mua.
Người chơi sẽ phải chuyển khoản trước.
Khi người mua chuyển khoản xong thì chúng sẽ chặn Facebook hoặc Zalo của họ.
Còn nếu ngẫu nhiên có người trúng thì các đối tượng sẽ yêu cầu chuyển hoa hồng.
Hoặc là 10% giá trị giải thưởng đã trúng cho chúng.
Với thủ đoạn trên.
Các đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người trên khắp cả nước.
Với tổng số tiền là gần 500 triệu đồng.
Với hành vi là trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng là Đỗ Minh Trường, 39 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Bùi Văn Thịnh, 38 tuổi, quê ở tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ công an.
Trường rủ Thịnh đi trộm cắp tài.
bán lấy tài sản
Lấy tiền tiêu xài.
Khi đến địa bàn xã Đức Thừa Đức.
Thì phát hiện dãy nhà của ông Lâm Hồng Thái.
Tuổi không có người trông coi.
Trường và Thịnh đã đột nhập vào trộm cắp tài sản.
Rồi nhanh chân tẩu thoát.
Số tài sản trộm được chúng đã mang bán.
Rồi chia nhau tiêu xài hết.
Bị mất tài sản, ông Thái đã đến cơ quan công an trình báo.
Vào cuộc xác minh.
Lực lượng công an đã bắt được Trường và Thịnh.
Được biết, Đỗ Minh Trường có 7 tiền án.
Về các tội cưỡng đoạt tài sản.
Trộm cắp tài sản.
Và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Đối tượng mới chấp hành xong án phạt tù.
Về tội trộm cắp tài sản.
Nay lại tái phạm.
Thưa quý vị, liên quan tới vụ việc.
Xử lý vụ gây rối trật tự công cộng.
Xảy ra vào ngày 2 tháng 3.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh covid mười.
Trên địa bàn thị trấn Kẻ Sặt.
Huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Mới đây, Công an huyện Bình Giang đã khởi tố.
Vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối tượng Nguyễn Văn Tùng ở phường Mỹ Đức.
Huyện Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi có liên quan.
Trước đó vào khoảng 14 h 30 phút.
Ngày hai tháng 3.
Tại chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Đầu cầu Kẻ Sặt thuộc thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Do không đủ điều kiện được qua chốt.
Tùng đã to tiếng chửi bới.
Và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ tại đây.
Gây ách tắc giao thông ảnh hưởng tới.
An ninh trật tự trên địa bàn.
Và ngay sau đó lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt.
Và quần chúng nhân dân đã bắt giữ.
Lập biên bản bàn giao đối tượng Tùng.
Cho công an huyện Bình Giang thụ lý giải quyết.
Theo thẩm quyền.
Sau khi hoàn thiện hồ sơ.
Ngày 5 tháng 3, đơn vị này đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Tùng.
Về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đến năm 2000 trước đó vào năm 2000.
Tùng đã bị công an thị xã Mỹ Hào.
Tỉnh Hưng Yên.
Xử phạt hành chính về hành vi đánh nhau.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Liên quan tới việc cấp giấy phép khai thác cát.
Trên lưu vực sông Đồng Nai.
Hiện tỉnh Bình Phước đã đưa ra lựa chọn.
Được hai đơn vị để cấp giấy phép khai thác cát.
Tại khu vực này.
Tuy nhiên thì do còn vướng mắc về ranh giới khai thác.
Giữa hai tỉnh Bình Phước và Lâm Đồng.
Nên cho đến nay giấy phép khai thác cát.
Vẫn chưa được cấp cho các đơn vị.
Điều này không chỉ gây khó khăn.
Cho công tác quản lý mà còn tạo điều kiện.
Cho các đối tượng khai thác cát lậu.
Lợi dụng kẽ hở để tiếp tục khai thác cát.
Gây ra nhiều hệ lụy.
Và làm ảnh hưởng không nhỏ tới đời sống.
Của người dân trong khu vực này.
Người dân sinh sống tại khu vực 2.
Xã Đăng Hà và Thống Nhất cho biết.
Sau một thời gian tạm lắng.
Tình trạng khai thác cát lậu lại bắt đầu tiếp diễn.
Bất chấp lệnh cấm của cơ quan chức năng.
Dù không còn rầm rộ và công khai như trước.
Nhưng hoạt động khai thác cát.
Vẫn ảnh hưởng rất nhiều đến đời sống sinh hoạt.
Của người dân trong khu vực.
Trước thì cả.
Ngày lẫn đêm.
Trong thời gian này chừng khoảng 2 tuần rồi.
Làm toàn làm ban đêm.
Đi hút ban đêm.
Còn ban ngày thì vắng.
Trồng rau trồng cỏ.
Toàn là bụi bặm.
Cái thứ nhất, cái thứ hai.
Ảnh hưởng đến học sinh nhỏ tuổi.
Đi học gặp phải những chuyến xe.
Trời nắng là đi không thể được mà.
Đôi lúc là cả.
Người lớn cũng vậy.
thì xe ồn ồn
Không phải như bây giờ.
Đôi lúc hàng chục xe.
Mấy chục xe đi với nhau ào ào.
Mà ảnh hưởng ghê lắm.
Khai thác cát trái phép không những làm ảnh hưởng.
Đến nguồn tài nguyên thiên nhiên.
Mà còn tác động đến sản xuất nông nghiệp.
Cũng như sinh hoạt của người dân.
Hiện xã Đăng Hà có khoảng 100 hộ dân sinh sống.
Dọc theo bờ sông Đồng Nai.
Bị ảnh hưởng bởi nạn cát tặc.
Nhiều diện tích hoa màu, đất canh tác bị sạt lở.
Trôi xuống lòng sông.
Chỉ bằng mắt thường cũng có thể thấy.
Mức độ nghiêm trọng của tình trạng sạt lở do khai thác cát quá mức gây ra. Ví dụ như là bơm cát cũng ảnh hưởng. Cái trưa mình đi làm cả buổi về mà trưa muốn ngủ một tí ấy, nó bơm bành bành bành bành lên đây là điếc hết cả tai, có ngủ nghe thì được đâu. Còn ảnh hưởng nhất là nở đất. Mất.

Trồng cỏ nuôi bò nhưng bây giờ mất rồi. Bây giờ nó lở hết xuống sông rồi. Từ lúc năm 2015 á, thì tôi qua đây tôi sinh sống và làm việc bên này á, thì lúc đó con sông nó có chút xíu à.
Mà cây cối là ở bên kia.
Là nó đầy đủ hết á.
Có bụi tre đồ luôn.
Từ lúc mà qua đây là.
Thấy là hai ba tàu cát qua.
Là đứng hút, hút nó sặc ghê lắm.
Sạt vào chắc khoảng.
Tầm 50 mét.
Theo thống kê của Ủy ban nhân dân.
Xã Đăng Hà, từ đầu năm đến nay.
Xã đã vây bắt được 6 vụ khai thác cát lậu.
Với tổng số tiền xử phạt.
Hai triệu đồng. Phối hợp với.
Cảnh sát kinh tế, cảnh sát môi trường vây.
Xử lý 30 vụ, tạm giữ 30 tàu khai thác. Bây giờ mà chúng tôi thì tuần tra, có kiểm tra hàng ngày, hàng đêm chẳng hạn, có gặp thì cũng chỉ các đối tượng đó thì sẽ lấn qua bên địa bàn của huyện Cát Tiên thì rất là khó khăn, nên truy bắt.
Tài nguyên bị thất thoát.
Môi trường các dòng sông bị hủy hoại.
Nhiều diện tích đất nông nghiệp của người dân.
Bị sạt lở nghiêm trọng.
Đó là những hậu quả do hoạt động khai thác cát.
Trái phép gây ra ở nhiều nơi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đang thụ lý điều tra tố giác.
Về tội phạm của nhiều cá nhân.
Tại địa bàn thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh.
Tố cáo Lê Khánh Trình, Chủ tịch Hội đồng.
Quản trị công ty cổ phần Trường Tiền Holdings.
Và Khiếu Xuân Khương, Tổng Giám đốc.
Công ty cổ phần Trường Tiền Holdings.
Và Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty.
Cổ phần Đầu tư Go Garden.
Đã có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để phục vụ công tác điều tra và xử lý vụ việc.
Theo pháp luật, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh thông báo.
Tìm người có liên quan, yêu cầu.
Những người có căn cước như sau.
Họ tên Lê Khánh Trình.
Giới tính nam.
Sinh ngày 8 tháng 7 năm 1981.
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh.
Nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng.
Quản trị công ty cổ phần Trường Tiền Holdings.
Số chứng minh nhân dân 0080810000065.
Cấp ngày mười tháng 3 năm 2016.
Cục Cảnh sát đăng ký quản lý cư trú.
Và dữ liệu quốc gia về dân cư.
Họ tên Khiếu Xuân Khương.
sinh ngày mười chín tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Quốc tịch Việt Nam, dân tộc Kinh.
Nghề nghiệp, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư.
Số chứng minh nhân dân.
Cấp ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đến cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Số 674 đường 3 tháng 2.
Phường 14, quận 10, tp hcm.
Và gặp nhân viên điều tra.
Đồng chí Đoàn Ngọc Dũng.
Phòng pc ba độ chín.
Số điện thoại liên hệ.
Để làm rõ những nội dung.
Liên quan đến vụ việc đang điều tra.
Trong thời hạn 30 ngày.
Kể từ ngày ra thông báo.
Nếu cá nhân không có mặt để làm việc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tp hcm.
Sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Yên Bái.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng.
Cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép.
hoặc chiếm đoạt trái phép
Chất ma túy.
Đối tượng Nghiêm Trương Quần.
Sinh năm 1954.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 48.
Phường Yên Ninh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng Lý Vảng Chua.
Sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại bản Làng Minh.
Xã Nậm Khắt, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Và đối tượng Sồng A Chư.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi ba
Hộ khẩu thường trú xã Tân Lập.
huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Có nốt ruồi cách 1 cm trước lông mày phải.
Dù với bất cứ.
Tội danh nào, tất cả các đối tượng.
Vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.
Trong phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, thời tiết tại các tỉnh thành miền Bắc.
Trong thời đoạn 3 ngày tới.
Phổ biến sẽ là trạng thái nhiều mây.
Có sương mù, mưa nhỏ.
Sẽ làm hạn chế phần nào tầm nhìn xa.
Về nhiệt độ thì tại các tỉnh miền Bắc.
Trong những ngày tới sẽ tăng dần lên.
Tại khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thì mức nhiệt giao động ở mức là 18 đến 27 độ.
Trời còn rét về đêm và sáng.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Thời tiết chủ đạo cũng là nhiều mây.
Sáng sớm có mưa nhỏ và sương mù nhẹ rải rác.
Khi tham gia lưu thông ngoài trời.
Thì quý vị nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Nên nhiệt độ tại đây có xu hướng tăng dần.
Và cao nhất ở mức là 23 đến 27 độ.
Khu Tây Bắc có thể cao hơn từ 1 cho đến 2 độ.
Khu vực Trung Bộ.
Thời tiết trong thời đoạn 3 ngày tới.
Sẽ là trạng thái ít mưa.
Có chăng cũng chỉ là mưa rào nhẹ cục bộ.
Với thời đoạn ngắn.
Và không làm ảnh hưởng nhiều.
Tới các hoạt động ngoài trời của bà con nơi đây.
Riêng tại các tỉnh.
Từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong sáng sớm và đêm muộn.
Thời tiết cũng sẽ khá nhiều mây.
Có sương mù xuất hiện.
Giảm bớt tầm nhìn xa đôi chút.
Do mưa giảm.
Nên nền nhiệt độ tại đây cũng có xu hướng tăng dần.
Ngày đêm ở mức là từ 19 đến 28 độ.
Và đêm và sáng sẽ xe lạnh.
Khu vực các tỉnh Đà Nẵng.
Đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thời tiết cũng không có gì đáng lưu ý.
Khi chỉ có mưa vài nơi.
Vào lúc đêm và sáng sớm.
Ban ngày thì có nắng nhiều.
Với mức nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều.
Đạt ở mức là 29 đến 32 độ.
Có nơi còn vượt ngưỡng 32 độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay.
Cũng như thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo sẽ là không mưa.
Ban ngày có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ tại khu vực này.
Là từ 18 đến 33 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Cảm giác hơi oi nóng.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng phổ biến không mưa.
Ngày nắng với mức nhiệt độ cao nhất.
Đạt ở mức là 33 đến 36 độ.
Riêng tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
thì có nơi vượt ngưỡng 36 độ.
Và xảy ra nắng nóng.
Người dân ở đây cần tránh hoạt động ngoài trời.
Trong thời điểm này.
Cũng như là chủ động bổ sung đầy đủ vitamin và khoáng chất.
Để đảm bảo sức khỏe.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây cũng xin được tạm dừng.
Đã dành thời gian quan tâm theo dõi.